Nhận nuôi 23 đứa trẻ với tin đồn giàu có.
Nhiều nhà hàng nhưng Phi Nhung cũng có những bí mật mà không phải ai cũng biết.
Phi Nhung từng bộc bạch.
Điều thứ nhất khán giả chưa bao giờ biết cuộc đời Phi Nhung.
Lên sân khấu không bao giờ đeo nhẫn hay dây chuyền.
Lúc đi hát bài Con gái của mẹ.
Bắt đeo bông tai nhưng em đâu có xỏ lỗ tai đâu mà đeo.
Từ nhỏ đến lớn em không thích bó buộc.
Đeo vô em cảm giác nó làm phiền em lắm.
Điều thứ hai, có rất nhiều người nghĩ là Phi Nhung giàu có.
Có nhiều nhà, nhưng người ta đâu có biết rằng cô chỉ có một căn nhà nhỏ.
Hai phòng ở bên Mỹ.
Điều thứ ba, tính Phi Nhung không thích tâm sự với ai.
Tất cả buồn vui, nhất là nỗi buồn.
Em để trong lòng.
Còn vui em mới kể cho bạn bè mình nghe.
Buồn thì không bao giờ kể.
Vì bạn sẽ buồn thêm.
Em ít có bạn lắm.
Hiếm ai biết khi trải qua tuổi thơ đầy gian khó.
Để có cuộc sống sung túc hiện tại.
Phi Nhung từng trải qua rất nhiều thăng trầm.
Những năm tháng ở Mỹ.
Cuộc sống của cô vô cùng cơ cực.
Tôi đi làm vất vả.
Kiếm từng đồng một để trả tiền nhà, tiền xe.
Đến cái chén ăn cơm tôi cũng phải bỏ tiền ra mua.
Tiền đó ở đâu mà có?
Tất cả là tiền tôi phải đi làm cực nhọc để kiếm ra.
Chứ đâu có ai cho.
Thậm chí cả khi đi sinh con.
Tôi cũng phải tự động lái xe đi một mình.
Sinh con xong, tôi lại phải lái xe về một mình.
Tôi đặt con bên cạnh.
Cứ thế lái xe về.
Tôi không có bất cứ ai chăm sóc.
Cha mẹ cũng không, chồng cũng không.
Phi Nhung từng nói trong làn nước mắt như vậy.
Nhiều người không khỏi xúc động với chia sẻ.
Của giọng ca quê Gia Lai.
Bên cạnh đó, người dân mạng cũng bày tỏ lòng ngưỡng mộ.
Với sự nỗ lực phấn đấu trong nhiều năm của Phi Nhung.
Để có những thành công nhất định như ngày hôm nay.